Dùng mã tấu đe dọa để cướp bánh trung thu, ba đối tượng Mai Hoàng Phước, Nguyễn Thành Nhân và Nguyễn Đức Trí Dũng.
Cùng chú tại thành phố Thủ Dầu Một vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Giờ sáng ngày 12 tháng 8, sau khi nhậu xong, Phước mang mã tấu cùng đồng bọn đến cửa hàng bánh trung thu trên đường Đại Lộ Bình Dương.
Đe dọa nhân viên chiếm đoạt 5 hộp bánh và hai lồng đèn.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ một số bánh trung thu, lồng đèn, xe ô tô cùng nhiều hung khí tự chế.
Nhóm này không có nghề nghiệp, thường xuyên tụ tập ăn nhậu, sử dụng các chất kích thích, sau đó thực hiện hành vi gây rối hủy hoại tài sản.
Qua test nhanh, các đối tượng đều dương tính với ma túy, một số đối tượng có liên quan trong các vụ án cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam cho biết, đơn vị vừa triệt phá thành công điểm mua bán trái phép.
Chất ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Phủ Lý phối hợp với công an xã Tiên Tân bắt quả tang Nguyễn Quốc Triệu.
Trú tại thành phố Phủ Lý đang cất giữ ma túy. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Triệu, công an thu giữ hơn 70 gam ma túy đá.
Mở rộng điều tra bắt thêm đối tượng Trần Tuấn Vũ trú tại huyện Kim Bảng đang cất giữ gần 240 viên ma túy tổng hợp để giao cho Triệu.
Đồng thời ra lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Thành, cùng chú tại huyện Kim Bảng, thu giữ thêm 230 viên ma túy tổng hợp.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2, tại các tỉnh miền núi phía Bắc đã có mưa lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu do bất cẩn như bị lũ cuốn trôi khi đi qua suối, ngầm tràn, nước chảy xiết, trẻ em bị đuối nước.
Tính đến nay đã có 7 người thiệt mạng và mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Cụ thể tại Hòa Bình có 3 người chết, 2 người mất tích do bị lũ cuốn.
Phú Thọ có một trường hợp, Lào Cai có một người bị thương nặng, một người mất tích cùng nhiều thiệt hại về nhà ở, cơ sở hạ tầng tại các địa phương.
Trận mưa lớn kéo dài tại thành phố Sơn La đã khiến một tảng đá lớn lăn từ trên núi xuống.
Làm sập 1/3 căn nhà sàn của gia đình ông Lường Văn Phong, trú tại bản Ót Luông, xã Triềng Cọ, gây thiệt hại tài sản khoảng 120 triệu đồng. Mưa lũ còn tiếp tục tại các tỉnh miền núi phía Bắc. Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng
trận mưa lớn kéo dài tại thành phố sơn la đã khiến một trường hợp lào cai có một trường hợp lào cai có một triệu đồng
Sau 10 ngày ra quân thực hiện cao điểm kiểm soát các vi phạm liên quan đến nồng độ cồn, ma túy trên các tuyến đường cao tốc.
Từ ngày 2 đến ngày 12 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện, lập biên bản 76 trường hợp vi phạm về ma túy, nồng độ cồn.
Gồm hai xe khách, 9 xe tải, 57 xe con, 6 xe đầu kéo và 2 xe mô tô.
Trong số này vi phạm về ma túy phát hiện 20 trường hợp, phạt tiền hơn 700 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 18 trường hợp, tạm giữ 20 phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn có 56 trường hợp, phạt tiền hơn 800 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 48 trường hợp, tạm giữ 56 phương tiện.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Từ bỏ hành vi sử dụng ma túy, rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông, tiếp tục tăng cường bố trí lực lượng 24 trên 24 giờ.
Khép kín địa bàn tổ chức kiểm soát về chuyên đề nồng độ cồn, ma túy, đặc biệt là vào các khung giờ cao điểm.
Mâu thuẫn gia đình, đâm chồng tử vong, Nguyễn Thị Thúy Hằng, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế, vừa bị công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang tiến hành khởi tố và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào chiều ngày 29 tháng 7, giữa Hằng và chồng xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Bị chồng đuổi đánh, Hằng chạy vào nhà bếp lấy dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hiện công an thị xã Cai Lệ vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc để xử lý.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, giao hai đối tượng Nguyễn Tuấn Anh và Nguyễn Trí Hùng vừa bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai xử lý.
Trước đó vào dạng sáng ngày 27 tháng 7, Công an huyện Tân Phú bắt quả tang Tuấn Anh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại thị trấn Tân Phú.
Thu giữ hai gói ma túy đá trọng lượng khoảng 80 g, một súng tự chế dạng bút, hai viên đạn và hai cân tiểu ly.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng phối hợp đã tiến hành bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Trí Hùng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ một gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 50 gram.
Lấy xe ô tô người khác rồi làm giả giấy tờ đem cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Bị cáo Mai Hữu vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và 3 năm tù về tội sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Tổng hợp hai tội danh là 15 năm tù.
Theo cáo trạng, lợi dụng anh Lê Minh Hiếu giao xe ô tô cho mình quản lý, Hòa đã nảy sinh ý định làm giả giấy tờ xe rồi đem xe đi cầm lấy tiền trả nợ.
Hòa làm giả giấy chứng minh nhân dân và giấy đăng ký xe.
Đến sáng ngày 9 tháng 10 năm 2020, Hòa gặp Hiếu thuyết phục cho mình cầm xe để lấy tiền trả nợ.
Lúc này, Hiếu liên lạc với ông Hồ Hoàng Phúc để thỏa thuận về việc cầm xe với giá 500 triệu đồng.
Nhận được tiền, Hòa đã cho Hiếu 30 triệu đồng, số còn lại Hòa lấy đi trả nợ và đánh bạc thua hết.
Một chiếc xe ô tô đã bất ngờ mất lái và lao vào giữa cây xăng ở đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội vào tối ngày hôm qua.
Đâm hàng loạt xe máy khiến nhiều người bị thương.
Theo thông tin từ Công an quận Đống Đa, thì sự việc xảy ra vào hồi 22 h 15 phút ngày 12 tháng 8 tại cây xăng Petrolimex số 31 111 Đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Lúc này một chiếc xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 30H 75803 đã bất ngờ lao vào cây xăng, đâm hàng loạt xe máy và nhân viên, khiến ít nhất 8 người bị thương.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận vừa uống bia và đang trên đường đi về nhà thì xảy ra sự việc trên.
Năm học mới sắp bắt đầu, phải đảm bảo đủ trường lớp, đủ giáo viên.
Để thực hiện chương trình mới, đây là một trong những chỉ đạo chính sách đáng chú ý.
Bộ Y tế vừa có tờ trình chính phủ về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Trong đó, Bộ Y tế đề xuất tiếp tục coi COVID-19 là bệnh truyền nhiễm nhóm A và chưa công bố hết dịch COVID-19.
Trước tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Việc duy trì công bố dịch COVID-19 như hiện nay đảm bảo được.
Sự quan tâm và huy động nguồn lực của toàn thể hệ thống chính trị, xã hội trong công tác phòng chống dịch.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa tiếp tục yêu cầu các địa phương đôn đốc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Do đó, các địa phương phải khẩn trương phê duyệt, thẩm định phê duyệt những hồ sơ đã tiếp nhận.
Hồ sơ đã phê duyệt ngay lập tức phải chi tiền cho người lao động và người sử dụng lao động theo quy định.
Hồ sơ đề nghị hỗ trợ phải xong trước ngày 15 tháng 8.
Việc giải ngân chậm nhất là ngày 30 tháng
Các tỉnh có tỷ lệ giải ngân lớn cần phấn đấu từ ngày 20 đến 25 tháng 8 hoàn thành việc hỗ trợ.
Tại hội nghị tổng kết năm học 2021-2022, triển khai nhiệm vụ năm học 2022-2023 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu ngành giáo dục cần ra soát, chủ động đề xuất cơ chế về học phí.
Thực hiện tự chủ để một số trường có thể chủ động chi được lương cho giáo viên.
Giảm biên chế hưởng lương của ngân sách để dùng biên chế đó cho các vùng nông thôn.
Ngành cần đảm bảo đủ giáo viên và trường lớp để học sinh được học hai buổi một ngày thuận lợi.
Không để tình trạng 60 học sinh một lớp, phân bổ biên chế mới được bổ sung thật tốt.